Thưa quý vị, căn cứ pháp luật Việt Nam và quốc tế, Bộ Công an thông báo hai tổ chức dưới đây đã và đang tiến hành hoạt động khủng bố. Một.
Tổ chức khủng bố, nhóm hỗ trợ người Thượng có tên tiếng Anh là Montagnard Support Group Inc, viết tắt là MSGI.
Do các đối tượng Imus Mlo và Iduen Bradap, nguyên là thành viên tổ chức Quỹ Người Thượng MFI ở Mỹ.
Tuyên bố thành lập năm 2021 nhằm móc nối lôi kéo người dân tộc thiểu số, sử dụng bạo lực tiến hành khủng bố.
Kích động biểu tình, bạo loạn vũ trang đòi ly khai tự trị, thành lập nhà nước riêng ở Tây Nguyên.
Msgi hoạt động theo phương thức bạo động, chủ trương lôi kéo tuyển mộ thành viên ở trong nước.
Huấn luyện phương thức hoạt động kích động biểu tình, bạo loạn vũ trang, tài trợ tiền, vũ khí, phương tiện.
Chỉ đạo tiến hành tấn công khủng bố, giết hại cán bộ và người dân, phá hoại tài sản của nhà nước và nhân dân.
Nhằm đòi ly khai tự trị, thành lập nhà nước Đề Ga ở Tây Nguyên.
Tổ chức khủng bố Người Thượng vì Công lý có tên tiếng Anh là Montana Stand for Justice, MSFJ.
ba tổ chức khủng bố người thượng vì công lý có tên tiếng anh là montanastan for justice msfg
Hoạt động theo phương thức tuyên truyền, lôi kéo, tuyển mộ thành viên, phân công nhiệm vụ, huấn luyện phương thức hoạt động.
Tài trợ tiền, chỉ đạo mua sắm vũ khí, phương tiện, tiến hành tấn công khủng bố, giết hại cán bộ và người dân.
Phá hoại tài sản của nhà nước và nhân dân nhằm thành lập nhà nước riêng ở Tây Nguyên.
Nhóm hỗ trợ người thượng MSGI và người thượng vì công lý MSFG là tổ chức khủng bố.
Do đó, người nào có hành vi tham gia tuyên truyền lôi kéo, xúi giục người khác tham gia tài trợ.
Nhận tài trợ của nhóm hỗ trợ người thượng MSGI và Người thượng vì công lý MSFG tham gia các khóa đào tạo.
Huấn luyện do hai nhóm này tổ chức, hoạt động theo chỉ đạo của hai nhóm này là phạm tội khủng bố.
Tài trợ khủng bố và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật Việt Nam.